Do mưa lũ hoành hành ở miền Trung và miền Bắc, đến thời điểm này các công trình đường bộ trên các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ ở nhiều địa phương đã bị hư hại nghiêm trọng.
Tại tỉnh Yên Bái, quốc lộ 37, quốc lộ 32 bị sạt ta luy dương tại nhiều vị trí gây tắc đường.
Cầu Ngòi Thia cũ bị đổ trụ T5 làm trôi nhịp số 5, sập nhịp số 4, giao thông tuyến tỉnh lộ 174 hoàn toàn bị chia cắt, nhiều nơi mất thông tin liên lạc.
Tại đường tỉnh 174, giao thông trên tuyến bị chia cắt.
Tại tỉnh Sơn La, 94 điểm quốc lộ bị sạt ta luy dương. Ngoài ra, quốc lộ 43 và quốc lộ 279, quốc lộ 279D cũng bị sụt ta luy, ngập nước mặt đường.
Địa bàn tỉnh Hà Giang, đường cột cờ quốc gia Lũng Cú sạt lở ta luy dương tại 30 vị trí.
Tại tỉnh Nghệ An, nhiều tuyến quốc lộ bị ngập nước, đặc biệt quốc lộ 16 tại xã Đồng Văn, huyện Quế Phong đứt toàn bộ mặt đường.
Xói trôi toàn bộ cống, hệ thống lan can mềm bị gãy hỏng.
Và tuyến quốc lộ 15 qua Quảng Bình ngầm Khe Mưng, ngầm Khe Đèng, ngầm Khe Bẹ, ngầm Bùng vẫn bị ngập sâu tắc đường, hiện tại chưa thông tuyến.
Tại tỉnh Lào Cai, các tuyến quốc lộ 4D, quốc lộ 279 qua Lào Cai và nhiều tuyến quốc lộ qua tỉnh Quảng Ninh, Phú Thọ đều bị sạt lở ta luy.
Tại tỉnh Thanh Hóa, 7 quốc lộ ngập tràn gây tắc đường, nước rút rất chậm.
Hiện ngành giao thông vận tải các tỉnh đang nỗ lực khắc phục hậu quả.
Trước mắt khi nước đang rút rất chậm lại có nguy cơ cơn bão số 11 đổ bộ vào.
Các tỉnh đã cử người trực gác, phân luồng đảm bảo giao thông.
Các vị trí cầu tràn, đường bị ngập bố trí rào chắn, cắm tiêu vè, biển báo phân luồng từ xa cho người tham gia giao thông được biết và cử người trực gác 24 trên 24 đảm bảo an toàn.